Chỉ thị số 24 của Thủ tướng Chính phủ ban hành về việc đẩy mạnh phát triển nhân lực có kỹ năng nghề.
Yêu cầu Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất thí điểm đào tạo trình độ cao đẳng.
Cho học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở.
Đây được xem là một giải pháp nhằm đẩy mạnh phân luồng học sinh và nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Tốt nghiệp lớp 9, thay vì học tiếp lên trung học phổ thông.
Những em học sinh này đã lựa chọn học ngành công nghệ ô tô.
Một trong những ngành học hot nhất trong mùa tuyển sinh năm nay.
Với thời gian đào tạo 2 năm, các em sẽ được cấp bằng cao đẳng nghề và bằng cấp ba.
Đây là điều kiện đủ để các em có thể tham gia sớm vào thị trường lao động với mức thu nhập ổn định. Vừa đi học này, vừa đi làm thêm này, mà đi học như vậy thì sau khi học thì có thể ra ngoài được làm luôn. Vì nhiều khi cháu thấy thì có rất nhiều anh chị mà khi học đại học ấy thì ra ngoài thì chưa chắc đã có việc làm thêm luôn. Bọn em học song song lẫn văn hóa là trong 3 năm ạ, nghề là 2 năm ạ. Thì bọn em học trong đấy thừa 1 năm thì bọn em sẽ kết hợp liên thông cao đẳng nữa ạ.
Thực tế, trước khi có chỉ thị 24 của Thủ tướng Chính phủ.
Một số trường trung cấp, cao đẳng của hệ thống giáo dục nghề nghiệp.
Đã thí điểm tuyển sinh và đào tạo học sinh hoàn thành bậc trung học cơ sở.
Thường được gọi là mô hình 9 cộng.
Đây được xem là giải pháp đáp ứng yêu cầu phân luồng mạnh sau bậc trung học cơ sở.
Giúp tiết kiệm thời gian, tiền bạc cho người học và xã hội.
Đặc biệt, học sinh cũng được miễn học phí học nghề.
Và chỉ phải trả học phí học văn hóa theo quy định chung của địa phương.
Mô hình 9 cộng hiện nay Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang chỉ đạo để đổi mới.
Gồm có là chúng ta sẽ đa dạng hóa cái chương trình đào tạo cho học sinh lớp 9.
Chương trình đào tạo này được thiết kế tổng thể và giao quyền chủ động rất lớn.
Cho hiệu trưởng các trường cao đẳng và trung cấp.
Để thiết kế giữa đào tạo nghề và đào tạo văn hóa được kết hợp lại với nhau.
Với chỉ thị 24 mà Thủ tướng Chính phủ ban hành.
Hy vọng sẽ tạo cơ chế mạnh mẽ, giúp nâng cao chất lượng nguồn nhân lực có tay nghề.
Giải quyết tình trạng thừa thầy thiếu thợ, đồng thời giảm lãng phí nguồn lực xã hội.